Bịa ra câu chuyện vay tiền hộ chồng là phó giám đốc công ty để vay 1 tỷ đồng của hai người quen.
Sáng qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Đới Thị Loan, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở số nhà 141 phố Hoàng Văn Thụ, phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, trước đây Đới Thị Loan là nhân viên của chi nhánh công ty cổ phần đường sắt Thanh Hóa.
Về sau Loan mở cửa hàng bán quần áo và tiệm spa nhưng ngày càng lâm vào nợ nần.
Lợi dụng mối quan hệ thân tình với gia đình của hai nạn nhân, Loan đã nói dối hai người này.
Và hỏi vay tiền hộ cho chồng là phó giám đốc chi nhánh công ty cổ phần đường sắt Thanh Hóa.
Xí nghiệp xây dựng công trình để phục vụ sản xuất kinh doanh.
Để tạo niềm tin cho nạn nhân, Loan đã sử dụng chữ ký khắc sẵn của chồng.
Và con dấu của chi nhánh công ty cổ phần đường sắt Thanh Hóa, xí nghiệp xây dựng công trình.
Đóng vào các hợp đồng vay tiền của hai ông này với tổng số tiền 1 tỷ đồng.
Sau khi lấy được tiền của hai nạn nhân, Loan đã sử dụng hết vào mục đích cá nhân và không có khả năng chi trả.
Biết bị Loan lừa, hai nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Ngoài ra, Đới Thị Loan còn vay tiền của rất nhiều người trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Đến nay vẫn không có khả năng trả nợ với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.